Ngay những ngày đầu tháng 6 thì chúng ta đón nhận một đợt nắng nóng kỷ lục tại miền Bắc Việt Nam và thủ đô Hà Nội thì là một trong những chảo lửa đó.
Tại các siêu thị điện máy Pico thì chúng tôi ghi nhận là doanh thu riêng cho những cái dòng sản phẩm này tăng khoảng 5 lần so với lại những cái tuần trước đó.
Theo thông số kỹ thuật, các sản phẩm tiết kiệm có thể giúp giảm từ 50 đến 60% mức tiêu thụ điện năng, mang lại lợi ích và giá trị kinh tế lâu dài cho người dùng.
Đối với dòng điện tử có chức năng tiết kiệm điện ở các sản phẩm như máy giặt.
Tủ lạnh, điều hòa, quạt.
Tại các siêu thị hoặc cửa hàng chuyên bán đồ điện tử, điện lạnh thì hiện nay cũng đã nhận được sự quan tâm của người tiêu dùng.
Tỷ lệ mua sắm các thiết bị này hiện nay chiếm khoảng 40% sản lượng bán ra.
Mặc dù giá thành các sản phẩm có thêm chức năng tiết kiệm điện thường cao hơn so với các dòng cũ.
Nhưng với nền kinh tế ngày càng phát triển thì thị hiếu, tầm nhìn và thu nhập của người tiêu dùng cũng ngày một nâng cao và người dân vẫn mạnh dạn đầu tư.
Mua cách đây nó chục năm rồi thì là về cái.
Cái inverter này thì nó chưa có nên là mình vẫn phải dùng những cái hàng kiểu như là cổ ngày xưa đấy.
Bây giờ thì mình mới quay lại để mình mua làm sao để cho mua một cái sản phẩm nó tốt, tiết kiệm điện năng cho người tiêu dùng.
Vì bây giờ mình bỏ ra một chút như thế nhưng mà thực sự là cái đồng tiền mình bỏ ra mà mình mua được cái đồ tốt thì mình vẫn cảm thấy là hài lòng với sản phẩm mình mua mà.
Với hiệu suất năng lượng cao thì không chỉ những người tiêu dùng quan tâm, chú trọng đến các sản phẩm tiết kiệm điện.
Mà ngay cả những hộ kinh doanh cũng chịu bỏ một số vốn lớn để đầu tư những sản phẩm này nhằm hưởng ứng phong trào tiết kiệm năng lượng.
Và những sản phẩm đó đã đem lại những hiệu quả rõ rệt cho họ khi có thể tiết kiệm từ 20 đến 40% điện năng tiêu thụ.
So với những dòng sản phẩm không tiết kiệm điện khác, nhờ đó có thể có lợi nhuận cao hơn.
Trước đây thì nhà tôi cũng dùng cái máy nó hơi cũ nên là nó bị tốn nhiều điện hơn.
Bây giờ gia đình tôi có chuyển sang cái máy mà nó tiết kiệm điện hơn thì thấy nó tiết kiệm được rất nhiều điện.
Ví dụ như là cái máy cũ thì một tháng thì mất khoảng 400.000 tiền điện.
Nhưng bây giờ đổi sang máy mới có chế độ tiết kiệm thì nó sẽ chỉ còn khoảng 250 tiền điện một tháng thôi.
Bên cạnh việc đầu tư mua sắm các thiết bị hiện đại, tiêu tốn ít điện năng.
Thì người tiêu dùng cũng đã tập trung hơn nữa từ việc tiết kiệm điện trong sinh hoạt.
Chính vì vậy, ngoài sự nỗ lực của các nhà máy điện thì mỗi hộ gia đình và các cơ quan doanh nghiệp cũng cần chủ động nâng cao ý thức hơn nữa trong việc sử dụng điện tiết kiệm, hiệu quả nhằm bảo đảm hệ thống điện được vận hành thông suốt.
nếu chỉ tiết kiệm điện thì người tiêu dùng cũng đã tập trung hơn nữa từ việc tiết kiệm điện